Và mở đầu sẽ là thông tin tại Hà Tĩnh.
Đối tượng Võ Quốc Tuấn sinh năm 2002 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố và bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng này không chấp hành mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào một chiến sĩ cảnh sát đang làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Vào tối ngày 1 tháng 7, tổ công tác tuần tra và lập chốt trên quốc lộ 15A thuộc địa phận xã Lâm Trung Thủy, huyện Đức Thọ.
Vào khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, Tuấn điều khiển xe mô tô chở theo Hà Minh Quý, cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe, Tuấn không chấp hành mà bất ngờ điều khiển xe tăng tốc đâm vào một người chiến sĩ cảnh sát đang làm nhiệm vụ để bỏ chạy.
Sau va chạm, chiến sĩ công an ngã ra đường và bị thương, Tuấn, Quý bị tổ công tác khống chế bắt giữ.
Một nam thanh niên và bạn gái xảy ra mâu thuẫn tình cảm dẫn đến cự cãi rồi xảy ra ẩu đả.
Trong lúc xô sát rằng co, nam thanh niên này đã cầm dao đâm bạn gái.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa tạm giam Võ Thanh Sang sinh năm 2001, trú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích.
Vào ngày 18 tháng 5, chị Lộc Thị Nương là bạn gái của Sang cùng nhóm bạn đến nhà trọ của Sang để giải quyết chuyện tình cảm giữa Nương và Sang.
Tại đây Sang và Nương xảy ra cự cãi và lao vào ẩu đả.
Trong lúc xô sát rằng co, Sang đã lấy dao đâm Nương ba nhát vào vùng đùi, vai và lưng gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Sang bỏ trốn còn Nương được mọi người đưa đi cấp cứu.
Đến ngày 20 tháng 5 năm 2023, Sang đã đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Có hành vi nhận hối lộ liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Vũ Trí Hữu, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Đạ Hoai, văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố và bắt tạm giam.
Vũ Trí Hữu bị khởi tố vì những sai phạm trên lĩnh vực đất đai trong giai đoạn làm giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Bảo Lâm.
Trong thời gian này, Hữu đã cấu kết làm sai lệch nhiều hồ sơ đăng ký tách thửa, biến động trong cấp đổi và cập nhật đường thao giao thông.
Hữu đã nhận hối lộ của một số người dân đến thực hiện các thủ tục liên quan đến đất đai.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét nhà riêng của Vũ Trí Hữu trên đường Huỳnh Thúc Kháng, phường 2, thành phố Bảo Lộc.
Điều khiển xe mô tô đi dạo quanh các tuyến phố tìm phụ nữ trẻ em sơ hở trong việc quản lý tài sản.
Thậm chí là những người già tàn tật đi bán vé số để ra tay cướp giật gây hoang mang dư luận trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh Kiên Giang, tỉnh An Giang.
Trước thực trạng này, công an thành phố Châu Đốc cũng đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh và bắt giữ các đối tượng, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ trong một ngày, hai mẹ con.
Chị Nguyễn Ngọc Quý, trú tại khóm Châu Long 1, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc đã trở thành nạn nhân của các đối tượng cướp giật tài sản.
Do chủ quan mất cảnh giác, chị Quý dừng xe bên đường để nghe điện thoại thì bất ngờ bị một nam thanh niên chạy xe mô tô áp sát giật điện thoại.
Cú giật mạnh khiến nạn nhân ngã xuống đường, rất may chỉ bị thương nhẹ.
Đến chiều cùng ngày, khi chưa lấy lại được bình tĩnh, chị lại hay tin con gái cũng đã bị hai nam thanh niên chặn xe, giật điện thoại di động trên đường đi học về.
Trong lúc đó có cuộc điện thoại điện, cái nghe tới khúc Asuka mới ngừng lại em nghe.
Em mới ngồi em mới nghe, đứng nghe mà em cái mặt xuống, gục đầu xuống như này em nghe.
Cái đối tượng là chạy ngược chiều lại, giật cái điện thoại, giật qua anh gì em, cái em mới giật lại thì em mới mắc thế, mới té xuống dưới đường.
Nhỏ con thì nó về nó sợ mẹ đánh, nó bị gì là sợ giữ cổ không kỹ về khóc nó không dám nói.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm 2023, trên địa bàn thành phố Châu Đốc đã xảy ra 7 vụ cướp giật tài sản.
Đối tượng mà chúng nhắm đến là những phụ nữ, trẻ em, người già, người tàn tật mưu sinh bằng nghề bán vé số.
Lợi dụng sơ hở, mất cảnh giác trong việc quản lý tài sản của họ.
Các đối tượng liên tiếp ra tay cướp giật hết sức manh động, liều lĩnh, bất chấp nguy hiểm cho nạn nhân.
Trong cái thời gian vừa qua, cái tình hình mà cướp giật diễn biến cũng phức tạp.
Cho nên là đội cảnh sát hình sự công an thành phố Châu Đốc đã tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố xác lập chuyên án để đấu tranh với loại tội phạm này.
Qua đấu tranh chuyên án thì đội cũng đã triệt phá được một nhóm đối tượng, thu hồi một xe tang vật là có liên quan.
Bước đầu thì các đối tượng này đã khai nhận thực hiện 4 vụ cướp giật.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Liêm Anh sinh năm 2002, trú tại xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Là đối tượng chủ mưu cầm đầu khai nhận.
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Liêm Anh cùng với Nguyễn Thanh Toàn, chú.
Xã Tân Châu, Dương Bá Phú chú tại thành phố Châu Đốc rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng đã thường xuyên thay đổi biển số xe.
Và đặc điểm nhận dạng mỗi lần thực hiện hành vi cướp giật.
Đối với cơ quan công an là cũng khuyến cáo đối với người dân.
Khi là ra đường thì là hạn chế đeo nữ trang, hoặc là có đeo thì cũng là mặc áo khoác che kín.
để phòng ngừa tội phạm cướp giật tài sản cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an
Máng trên ba ga xe để tạo cái lòng tham cho đối tượng thực hiện cái hành vi cướp.
tự phòng không sơ hở khi mang theo tài sản để cái gian lợi dụng gây án
khi có vụ việc xảy ra

Thông hãy tự nâng cao ý thức cảnh giác, tự quản, tự phòng, không sơ hở khi mang theo tài sản để kẻ gian lợi dụng gây án.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt, điều tra, làm rõ, thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Liên quan đến hành vi vận chuyển ma túy đi tiêu thụ, đối tượng Lương Văn Phúc và Quang Văn Vinh.
Trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, đã bị công an huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đón lõng bắt giữ khi đang điều khiển xe máy và mang theo ma túy lưu thông trên tuyến đường thuộc địa bàn xã Hạ Sơn, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Vào khoảng 11 h 15 phút ngày 27 tháng 6, công an huyện Tân Kỳ đã tổ chức đón lõng, bắt giữ hai đối tượng ngay trên đường vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tại hiện trường thu giữ trên người đối tượng một gói heroin trọng lượng gần 38 gram, hai điện thoại, một xe máy và 19 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã chuyển toàn bộ hồ sơ của vụ án kèm bản kết luận điều tra đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 7 bị can về tội sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Trước đó, ngày 13 tháng 12 năm 2022, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận 8 ập vào một bãi xe trên đường Cao Lỗ.
Phường 4, quận 8, bắt quả tang Nguyễn Xuân Cường, Ao Văn Hạnh, Trường Phong Hào, Trương Thùy Trinh đang sản xuất thuốc giả.
Qua khám xét, công an thu giữ hơn 8.500 hộp thuốc giả mang nhãn hiệu Teprin, Codeine, Descotin, Asmacot, Gota.
Đây là các loại thuốc kháng sinh, trị ho, hen suyễn, giảm đau.
Từ lời khai của các nghi phạm, Công an quận 8 bắt giữ Huỳnh Nhật Khoa và Phạm Quốc Quyền về hành vi mua bán hàng giả.
Khám xét nơi ở của hai nghi phạm trên, nhà chức trách thu giữ gần 10.000 hộp thuốc giả các loại.
Mở rộng điều tra, cảnh sát khám xét một xưởng sản xuất thuốc giả tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, bắt giữ nghi phạm Đặng Văn Hóa, thu nhiều loại tân dược giả.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đề nghị truy tố Nguyễn Xuân Cường, Ao Văn Hạnh, Trương Phong Hào, Trương Thùy Trinh về tội sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Phạm Quốc Quyền, Huỳnh Nhật Khoa về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh.
Riêng Đặng Văn Hóa bị đề nghị truy tố cả hai tội danh trên.
Tin vào hình ảnh chuyển tiền thành công qua màn hình điện thoại.
Nhiều người không hay biết đó là chiêu trò của các đối tượng lừa đảo lợi dụng hình thức thanh toán không tiền mặt.
Vì thiếu cảnh giác và cẩn thận thì đã có nhiều người trở thành nạn nhân, đặc biệt là khi phương thức thanh toán trực tuyến đang phổ biến như hiện nay.
Chị Nhật Trâm, tiểu thương chợ Đống Đa, thành phố Đà Nẵng.
Cách đây không lâu, một đối tượng đã đến mua hàng và yêu cầu thanh toán bằng hình thức quét mã QR.
Trong thời gian ngắn giao dịch, đối tượng báo chuyển khoản thành công thể hiện qua hình ảnh chụp biên lai ngân hàng.
Kiểm tra tài khoản, chị Trâm không thấy bất kỳ khoản tiền nào được chuyển đến.
Nghi ngờ lừa đảo, chị yêu cầu trả tiền mặt.
Thế nhưng đối tượng biện hộ bằng lý do chuyển khoản nhầm và nhanh chóng rời đi.
Tuy chưa mất hàng nhưng đây cũng là một bài học cảnh giác với chị.
Để cái mà tránh lừa đảo qua cái thanh toán không tiền mặt thì thứ nhất là tiền phải về với ngân hàng của mình.
Mình nên sử dụng wifi hoặc là 4G để mình nhận giao dịch.
Xong rồi mình hãy giao hàng cho khách hàng, bởi vì thật sự là không thể tin ai được cả.
Kể cả món đồ đó lớn hay nhỏ gì, nó cũng là công sức và mồ hôi của mình.
Câu chuyện trên là bài học cảnh tỉnh cho rất nhiều tiểu thương, chủ cơ sở kinh doanh.
Hiện nay đối tượng lợi dụng tâm lý bất cẩn, thiếu cảnh giác của người bán hàng.
Chỉ cần chụp ảnh chuyển tiền thành công là có thể ra về, chứ không cần đợi đến khi tiền về tài khoản.
Đặc biệt lúc đông người mua bán, đối tượng càng dễ dàng thực hiện hành vi lừa đảo.
Cứ gửi cái app qua, tôi đã thanh toán rồi thì cho bà con tiểu thương.
Thì bà con tiểu thương đông quá thì cứ nghĩ à đã thanh toán cho mình rồi.
Nhưng vô tình thì đối tượng này là chưa thanh toán và đã lừa có hành vi là chiếm đoạt tài sản của bà con.
Làm cho gây thiệt hại đến tài sản đối với bà con tiểu thương.
Hướng dẫn bà con để nhận biết trong quá trình thanh toán điện tử online.
Thì trong cái tài khoản ví của mình là phải có cái tin nhắn.
Để khi nhận diện cái tài khoản nó vào.
Tài khoản của mình chính thức.
Rồi thì mình mới được là giao hàng hóa cho khách hàng để đảm bảo.
Bên cạnh phương thức lừa đảo qua lệnh chuyển tiền giả.
Đối tượng còn sử dụng các thủ đoạn khác như lợi dụng khách hàng đang sử dụng ví điện tử.
Momo, Bayo để tạo website mạo danh nhà cung cấp.
Đăng tải câu hỏi để khách hàng lộ thông tin tài khoản.
Hay giả vờ chuyển nhầm tiền.
Sau đó tạo trang có giao diện giống ngân hàng hướng.
Dẫn click vào link đánh cắp thông tin và chiếm đoạt tiền.
Quan trọng nhất là bảo mật thông tin của tài khoản đó.
Thứ nhất là cái thông tin liên quan đến cá nhân của người dân.
Thứ hai là các thông tin liên quan đến mã OTP được kết nối với lại số điện thoại của người dân.
Và phòng an ninh mạng phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Cũng khuyến cáo người dân là quá trình mà sử dụng các trang web.
Không có truy cập vào các đường link lạ cũng như là vào các mã QR code lạ.
Rồi đang đưa các thông tin cá nhân của mình.
Lên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Các thông tin đó thì các đối tượng lợi dụng vô các thông tin đó để có thể là tra soát.
Lấy cắp thông tin từ tài khoản ngân hàng.
Trước những vụ việc xảy ra.
Tiểu thương chủ cơ sở kinh doanh cần nâng cao cảnh giác.
Và tìm hiểu rõ phương thức thủ đoạn của đối tượng.
Để tránh trở thành nạn nhân của lừa đảo.